Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết, bệnh viện vừa tiếp nhận trường hợp một bệnh nhân 19 tuổi.
Trú tại huyện Yên Lập, nhập viện trong tình trạng liệt hai chân hoàn toàn, mất toàn bộ vận động và cảm giác.
Trước đó một tháng, bệnh nhân có triệu chứng mệt mỏi, yếu dần hai chân, tê bàn chân.
Do tính chất công việc phải đi lại nhiều, bệnh nhân chủ quan nghĩ đó là bình thường.
Sau nửa tháng, tình trạng tiến triển nặng hơn, bệnh nhân đã đến khám tại một cơ sở y tế gần nhà.
Và được bác sĩ kê thuốc cho uống.
Tuy nhiên, sau vài ngày uống thuốc, tình trạng bệnh không những không cải thiện mà ngày càng trở nên nặng hơn.
Tại bệnh viện, kết quả thăm khám và chụp cộng hưởng từ cho thấy bệnh nhân bị u tủy trong đốt sống ngực.
Khối u ngoài màng cứng gây chèn ép vào tủy sống.
Bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật cấp cứu để loại bỏ khối u tủy, giải chèn ép tủy.
Kết quả giải phẫu bệnh khối u cho thấy đó là khối u lành tính.
Sau phẫu thuật 5 ngày, sức khỏe bệnh nhân ổn định trở lại.
Hai chân phục hồi cảm giác và có thể cử động, tập đi dưới sự hỗ trợ của dụng cụ.
Bệnh nhân đã được xuất viện về nhà.
Theo các bác sĩ, u tủy sống là tình trạng có những khối u phát triển ở trong tủy sống.
Hoặc ở màng cứng, lớp phủ bên ngoài tủy sống.
Các khối u tủy sống có thể bao gồm.
Khối u nội tủy xuất phát từ tế bào nằm trong tủy, ví dụ u tế bào hình sao, u thần kinh đệm.
Khối u ngoài tủy, dưới màng cứng phủ ở bên ngoài tủy hoặc nằm tại các rễ thần kinh vươn ra khỏi tủy sống.
Các khối u này nằm ở bên ngoài tủy sống vẫn có thể tạo áp lực chèn ép lên tủy và gây ảnh hưởng đến chức năng của tủy sống.
Ví dụ khối u vỏ bọc thần kinh, u sợi thần kinh, u màng cứng.
Khối u ngoài tủy, ngoài màng cứng thường gặp là do u di căn, thứ phát.
Và cho dù là khối u nằm bên trong hay bên ngoài tủy sống, khối u vừa mới phát triển.
Hay khối u đã di can từ những khối u khác thì cũng có thể dẫn tới những vấn đề về thần kinh.
Gây tàn tật vĩnh viễn hoặc thậm chí đe dọa tính mạng của người bệnh.
Các khối u tủy sống thường phát triển chậm nên các triệu chứng ở giai đoạn đầu thường ít rõ rệt.
Các triệu chứng của khối u tủy sống thường kéo dài trong nhiều tháng và có thể nhầm lẫn với các cơn đau bình thường khác.
Dấu hiệu có khối u tủy sống cũng thường khác nhau ở mỗi người.
Nhìn chung, cơ thể có thể có những dấu hiệu sau đây để cảnh báo có khối u ở tủy sống.
Đau cổ hoặc đau lưng kéo dài, đây là triệu chứng phổ biến nhất khi những người bị đau tủy sống.
Cơn đau có thể khu trú, chỉ đau ở một vị trí nhất định hoặc có thể lan rộng ra một vùng rộng hơn.
Cơn đau do u tủy sống có thể trở nên rõ ràng hơn sau một chấn thương nhỏ, chẳng hạn như một tai nạn thể thao.
Ngoài ra, cơn đau thường sẽ nghiêm trọng hơn ở buổi tối, khiến cho bạn mất ngủ, còn được gọi là hội chứng tại nơi tổn thương.
Giảm kỹ năng vận động.
Người bị u tủy sống thường đi lại rất khó khăn, nguy cơ té ngã rất cao.
Yếu cơ có thể tiến triển thành liệt nếu không được điều trị kịp thời.
Rối loạn cảm giác hoặc có cảm giác tê ở vị trí cột sống, ít nhạy cảm hơn với nhiệt độ nóng, lạnh.
Thậm chí không có cảm giác đau khi bị lực tác động vào vùng cổ, vùng lưng, mất kiểm soát cơ vòng, gây bí tiểu, biến dạng cột sống.
Với trẻ em bị u tủy sống cũng có nguy cơ bị vẹo cột sống.
Hiện nay vẫn chưa thể tìm ra nguyên nhân chính xác vì sao các khối u lại phát triển ở trong tủy sống.
Nhiều giả thuyết cho rằng bệnh u tủy sống xuất phát do các gen khiếm khuyết đã gây nên.
Tuy nhiên, vẫn còn có nhiều vấn đề cần được giải đáp xung quanh giả thuyết này.
Chẳng hạn như các khiếm khuyết về gen là do di truyền hay chỉ được hình thành do môi trường sống.
Khi tiếp xúc với hóa chất, một số trường hợp có nguy cơ bị u tủy sống cao hơn sẽ bao gồm.
U sợi thần kinh tuyết thai.
Bệnh lý giới hạn di truyền này có thể gây nên các khối u tại mô thần kinh.
Chủ yếu là u thần kinh thính giác bẩm sinh, u tế bào tiền đình.
U sợi thần kinh tuyết thai thường di chuyển từ bố mẹ sang con cái.
Dối loạn thần kinh di truyền này cũng có thể ảnh hưởng đến nhiều cơ quan trong cơ thể.
Làm tăng nguy cơ bị u tủy sống.
Người mắc bệnh có thể bị mù lòa, tổn thương não hoặc tử vong.
Có nhiều cách để phân loại các khối u tủy sống.
Theo đó, một số cách phân nhóm thường được áp dụng bao gồm.
Phân loại khối u tủy sống theo định khu được áp dụng cho lâm sàng.
Để hỗ trợ cho việc chẩn đoán và điều trị phẫu thuật.
Các loại u tủy sống theo định khu bao gồm.
U vùng cột sống cổ chiếm tỷ lệ thấp, u ở vùng cột sống ngực, u ở vùng cột sống thắt lưng.
Trong đó, u ở vùng cột sống thắt lưng chiếm tỷ lệ thấp nhất.
Chỉ khoảng 15 25% với tình trạng khối u hay gặp nhất tại vị trí rễ thần kinh.
U vùng cột sống cổ cũng có chiếm tỷ lệ thấp nhất, khoảng 25.
Còn khối u ở vùng cột sống ngực chiếm tỷ lệ cao nhất khoảng 60.
Trong trường hợp cần nghiên cứu điều trị hoặc tiên lượng bệnh sau phẫu thuật.
Thì các bác sĩ sẽ tiến hành phân loại u tủy sống theo tổ chức học, bao gồm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất bao gồm u nguyên phát, gồm các bệnh như u nguyên bào tủy.
U màng ống nội tủy, u nguyên bào thần kinh đệm, u mạch máu.
U di căn, đây là khối u tủy sống do ung thư từ cơ quan khác di căn đến.
Thường ở gặp ung thư phổi, ống tiêu hóa, tuyến tiền liệt, vú hoặc phần phụ.
U tủy sống nếu không điều trị kịp thời sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm đối với người bệnh.
Cụ thể, các di chứng mà người bị u tủy sống có thể phải đối mặt bao gồm.
Dối loạn vận động, liệt chi hoặc liệt cơ thắt, liệt một bên người, mất cảm giác nóng lạnh.
Tổn thương hệ thần kinh vĩnh viễn, suy giảm chức năng ruột và bàng quang.
Trường hợp khối u chèn ép vào tủy sống có thể đe dọa tới tính mạng.
Bất kỳ ai cũng có nguy cơ bị u tủy sống.
Tuy nhiên, tỷ lệ người mắc u tủy sống thường rất ít.
Chỉ khoảng 2% so với tỷ lệ với các khối u khác trong cơ thể.
So với tỷ lệ người bệnh có khối u ở hệ thần kinh trung ương.
thì tỷ lệ người bị u tủy sống chỉ chiếm khoảng mười năm.
Giữa u tủy và u não thì số người bị u não cao gấp 4 sáu lần với những người bị u tủy.
Tình trạng u tủy sống cũng thường gặp ở người lớn. Rất ít trường hợp trẻ em bị u tủy.
Nếu các bạn đang có dấu hiệu của u tủy sống.
Bác sĩ có thể chỉ định là một số xét nghiệm và chẩn đoán hình ảnh.
Để có thể xác định chính xác tình trạng của bệnh.
Chụp mri là cách tốt nhất để tìm các khối u ở trong não và u tủy sống.
Kiểm tra mạch máu, lượng máu lưu thông trong não.
Chụp CT sẽ giúp tạo ra những hình ảnh chi tiết bên trong cơ thể của bạn.
Giúp bác sĩ có thể xem xét, đánh giá xương xung quanh của khối u tủy sống.
Chụp bt hay còn gọi là chụp cắt lớp phản xạ, giúp ghi lại hình ảnh truyền hóa của khối u.
Kết quả chụp này sẽ giúp bác sĩ có thể đánh giá được giai đoạn bệnh.
Xác định vị trí cần thực hiện sinh thiết và cân nhắc phương án điều trị cho phù hợp.
Bác sĩ lấy ra các mảnh nhỏ từ mô não hoặc tủy sống để kiểm tra các tế bào khối u.
Thì là cách duy nhất để biết chính xác u tủy sống bên trong cơ thể con người là u lành tính hay ác tính.
Phẫu thuật là phương pháp điều trị đầu tiên cần được cân nhắc cho hầu hết mọi người.
Phẫu thuật có thể được sử dụng dùng để.
Lấy mẫu sinh thiết, loại bỏ khối u, giảm kích thước khối u để có thể điều trị tốt hơn bằng phương pháp xạ trị hoặc hóa trị.
Giúp ngăn ngừa hoặc điều trị các biến chứng từ khối u tủy sống.
Tùy theo vị trí khối u và độ lớn của nó mà bác sĩ có thể lựa chọn phương án phẫu thuật kỹ thuật phù hợp nhất.
Trong một số trường hợp, bác sĩ có thể tiến hành xạ trị trong cùng lúc phẫu thuật để tăng hiệu quả điều trị.
Bất kỳ loại phẫu thuật nào cũng có thể có những rủi ro và tác dụng phụ như chảy máu hoặc nhiễm trùng.
Vì thế người bệnh có thể trao đổi bác sĩ cụ thể hơn về những rủi ro mà bạn có thể gặp phải trước khi tiến hành phẫu thuật u tủy sống.
Phương pháp xạ trị.
Xạ trị hay trị liệu bằng bức xạ sẽ sử dụng các tia năng lượng cao như tia X để tiêu diệt các tế bào ung thư.
Phương pháp này được thực hiện sau khi phẫu thuật để diệt bất kỳ khối u nào còn sót lại.
Hóa trị là phương pháp sử dụng thuốc để phá hủy các tế bào ung thư.
Thuốc có thể được tiêm vào đường tĩnh mạch hoặc uống.
Các loại thuốc này sẽ đi vào máu và tiêu diệt làm chậm quá trình phát triển của u tủy sống.
Mệt mỏi, đau lưng, rụng tóc là những tác dụng của hóa trị.
Sau khi điều trị, dù là phẫu thuật hay hóa trị, xạ trị thì người bệnh cũng cần phải tái khám thường xuyên để kiểm tra tiến độ tiến triển của phương pháp trị liệu.
Trong các lần tái khám tiếp theo, bác sĩ có thể sẽ hỏi về các triệu chứng người bệnh gặp phải và có thể sẽ chỉ định chụp mri để xem xét khối u tủy sống có tái phát hay không.
Các bác sĩ khuyên cáo khi nhận thấy những bất thường trên cơ thể, hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời, tránh để lại những biến chứng hậu quả về sau.